Thưa quý vị và các bạn, kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối qua ngày 27 tháng 7 đã diễn ra chương trình cầu truyền hình đặc biệt.
Khúc Tráng Ca Hòa Bình do Đài Truyền hình Việt Nam thực hiện dưới sự chỉ đạo của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng đông đảo đồng bào chiến sĩ.
Đã tham dự chương trình này tại các điểm cầu trên cả nước.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tham dự chương trình tại điểm cầu Hà Nội.
Với 6 điểm cầu được thực hiện tại tượng đài Bắc Sơn, thủ đô Hà Nội, đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh, tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng tỉnh Quảng Nam, nghĩa trang Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đền thờ liệt sĩ thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định và nghĩa trang liệt sĩ tỉnh An Giang.
Chương trình đã mang đến những hình ảnh ấn tượng, nhiều cảm xúc và những câu chuyện xúc động.
Về những thương binh liệt sĩ, những bà mẹ Việt Nam anh hùng và thân nhân của những người lính.
Đã ngã xuống cho nền hòa bình của đất nước.
Tất cả những tiết mục trong chương trình Khúc Tráng ca Hòa Bình.
Thì đều được dàn dựng rất là công phu và rất là phù hợp với chủ đề.
Cũng như là với một cái tinh thần rất là tự hào, hào hùng cũng như là đem lại cho tôi rất là nhiều cảm xúc.
Cầu truyền hình tại 6 điểm cầu trên cả nước.
Bản thân tôi cùng với các đồng chí ở đây là học viên năm nhất và năm hai của các trường học viện Công an Nhân dân.
Cũng như là quân đội tự nhận thức được trách nhiệm của mình rất to lớn.
Và từ đó chúng tôi sẽ quyết tâm cố gắng rèn luyện phẩm chất đạo đức.
Cũng như bồi dưỡng nghiệp vụ cũng như là thể chất để có thể cống hiến phục vụ cho đất nước.
Không để uổng phí được công sức của cha anh.
Với nội dung xoay quanh dấu chân đã làm nên hòa bình hôm nay.
Khúc tráng ca hòa bình không chỉ là những hồi ức về chiến tranh.
Mà còn giúp khán giả hiểu hơn về cái giá của hòa bình.
Sau quá nhiều đổ máu và mất mát vì chiến tranh.
Ngoài câu chuyện về 33 liệt sĩ chưa xác định được thông tin.
Đã tìm được danh tính và được công bố trong chương trình.
Câu chuyện đội quy tập hài cốt liệt sĩ tại Campuchia.
Với câu chuyện tìm được hơn 40 hải cốt liệt sĩ trong 6 tháng đầu năm 2023.
Thì chương trình cũng đã cập nhật những thành tựu về kinh tế xã hội của đất nước.
Cùng tinh thần sẵn sàng hy sinh, công hiến vì sự phồn vinh của Tổ quốc.
Thưa quý vị, chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Cùng dự và làm việc với đoàn có đồng chí Trần Lưu Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Hải Phòng.
Buổi làm việc được truyền hình trực tuyến đến 15 điểm cầu của công an các quận huyện.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe đồng chí Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Báo cáo tóm tắt về kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Từ đầu năm 2020 đến nay, những khó khăn vướng mắc và kiến nghị đề xuất.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Hải Phòng trao đổi thêm một số vấn đề.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận kết quả công tác.
Của lực lượng công an Hải Phòng trong 7 tháng đầu năm 2022.
Cảm ơn sự phối hợp, quan tâm chỉ đạo của Thành ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đối với lực lượng công an Hải Phòng.
Bộ trưởng Tô Lâm đã quán triệt lực lượng công an Hải Phòng tập trung triển khai.
Thực hiện nghiêm túc, hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Mong muốn Công an Hải Phòng là địa phương đầu tiên hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra trong nghị quyết.
Bộ trưởng dành nhiều thời gian quán triệt, chỉ đạo Công an Hải Phòng.
Trong việc triển khai xây dựng công an xã chính quy, định hướng cho công an Hải Phòng.
Những cách làm sáng tạo để thực hiện theo đúng chủ trương của Bộ.
Xây dựng được công an xã gần dân, sát dân, thực sự là nòng cốt.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, Bộ trưởng quyết liệt chỉ đạo.
Giao công an Hải Phòng bằng mọi biện pháp không được để tình trạng băng nhóm, ông trùm hoạt động lộng hành.
Phối hợp tốt với các lực lượng chức năng, nhất là bộ đội biên phòng.
Tham mưu giải quyết tốt các vụ việc tranh chấp ở khu vực biên giới biển.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng quan tâm chỉ đạo Công an Hải Phòng.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06 của chính phủ, phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Ngày hôm nay ngày 28 tháng 7, thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cục Đối ngoại Bộ Công an tổ chức.
Lễ trao kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc tặng các cá nhân.
Thuộc các cơ quan hữu quan, đại sứ quán các nước có nhiều thành tích nổi bật.
Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022.
Tại buổi lễ, đại diện Bộ Công an Việt Nam đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng ngài Shin Joo Ha, lãnh sự cảnh sát, Tổng lãnh sự quán Hàn Quốc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để ghi nhận sự cống hiến và đóng góp của ngài Shin Chu Ha.
Trong công tác hợp tác quốc tế về đối ngoại và phòng chống tội phạm.
Trong suốt nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, ngài Shin Ju Ha đã phối hợp tích cực.
Với các cơ quan chức năng Bộ Công an Việt Nam xác minh làm rõ nhiều vụ án hình sự.
Bắt giữ nhiều đối tượng cộng cán, đứng đầu băng nhóm tội phạm.
Góp phần vào sự nghiệp gìn giữ an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Cùng ngày, đại diện Bộ Công an Việt Nam đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng bà Nguyễn Nguyệt Minh, phụ trách văn phòng cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm.
Của Liên Hợp Quốc UNODC tại Việt Nam để ghi nhận những đóng góp và sáng kiến.
Thúc đẩy hợp tác giữa UNODC và Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh lễ trao tặng hôm nay sẽ là một dấu mốc quan trọng.
Trong quan hệ hợp tác giữa UNODC và Bộ Công an Việt Nam.
Với kỷ niệm chương cao quý này, bà Nguyễn Nguyệt Minh cũng như UNODC.
Sẽ tiếp tục đồng hành với Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia, bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đóng góp vào hòa bình và ổn định của khu vực và thế giới.
Thưa quý vị, xây dựng và nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vùng đồng bào các tôn giáo.
Là một trong những nội dung quan trọng có ý nghĩa lâu dài.
Nhằm xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Nhằm biểu dương khích lệ các mô hình điển hình tiên tiến, nhiều tập thể tấm gương.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, vùng đồng bào các tôn giáo.
Đã được vinh danh tại hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Trên cơ sở xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vùng đồng bào các tôn giáo.
Hai tập thể, cá nhân trên địa bàn huyện Yên Mô đã được chọn xây dựng thành điển hình tiên tiến.
Lựa chọn một xã triển khai điểm.
Nhiều cách làm hay, sáng tạo trong xây dựng phong trào đã được triển khai.
Xây dựng thành công nhiều mô hình như xứ họ đạo bình yên, mô hình camera an ninh.
Qua đó đã củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.
Tạo sự chuyển biến rõ nét về nhận thức của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Các chức sắc, tín đồ tôn giáo và đồng bào theo đạo trong công tác đảm bảo an ninh trật tự cơ sở.
Tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật giảm rõ rệt.
Nhiều tập thể cá nhân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vùng đồng bào các tôn giáo.
Được biểu dương.
Đã khẳng định ý nghĩa, tầm quan trọng trong công tác nhân rộng mô hình, điển hình tiên tiến.
Trên cơ sở đó thúc đẩy phong trào vững mạnh ngay từ cơ sở.
Thưa quý vị, việc sửa đổi luật căn cước công dân để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ của đề án 06.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn là rất cần thiết.
đây là nhận thức
Nhận định chung của các đại biểu đại diện các bộ ngành địa phương.
Tại hội thảo tham gia ý kiến về dự thảo hồ sơ đề nghị xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi.
Được tổ chức vào sáng nay ngày 28 tháng 7 tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu về cơ bản nhất trí với quan điểm sửa đổi luật căn cước công dân.
Được nêu trong dự thảo tờ trình và báo cáo đánh giá tác động chính sách định hướng sửa đổi luật.
Các ý kiến tập trung vào bốn chính sách được đề xuất.
Và các nội dung chính được quy định tại đề cương chi tiết dự thảo luật.
Nhiều ý kiến tham gia có cơ sở lý luận và thực tiễn.
Đi thẳng vào nội dung trọng tâm của hồ sơ đề nghị xây dựng luật.
Để tiếp tục hoàn thiện hồ sơ đề nghị xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi.
Trên cơ sở ý kiến tham gia của các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Trong quá trình lấy ý kiến về hồ sơ và ý kiến của các đại biểu.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Nghiên cứu, tiếp thu, giải trình đầy đủ và xây dựng hoàn thiện.
Báo cáo tổng hợp, giải trình, tiếp thu ý kiến tham gia.
Cập nhật bổ sung số liệu có liên quan làm cơ sở xây dựng chính sách.
Trong đề nghị xây dựng luật đầy đủ, chặt chẽ, chính xác, khách quan.
Sớm hoàn chỉnh hồ sơ đề nghị xây dựng luật để báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Và gửi Bộ Tư pháp thẩm định theo đúng quy định.
Sáng nay ngày 28 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Quốc phòng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức hội nghị theo hình thức trực tuyến nhằm triển khai thông tư liên tịch số 01 2022.
Quy định về công tác phối hợp giữa các cơ quan có thẩm quyền.
Trong tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm, kiến nghị khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử sơ thẩm các vụ án xâm hại tình dục người dưới 18 tuổi.
Thực hiện nghị quyết số 121 của Quốc hội về tiếp tục tăng cường hiệu lực, hiệu quả.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Các cơ quan có thẩm quyền gồm Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tòa án nhân dân tối cao, Bộ Quốc phòng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ban hành thông tư liên tịch quy định về phối hợp giữa các cơ quan có thẩm quyền.
Trong tiếp nhận giải quyết tố giác, tin báo tội phạm, kiến nghị khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử sơ thẩm các vụ án xâm hại tình dục người dưới 18 tuổi.
Thông tư đã thể hiện quan điểm của Đảng, Nhà nước trong việc kiên quyết đấu tranh.
Với tội phạm xâm hại tình dục trẻ em, thể hiện cơ chế bảo vệ đối với bị hại.
Đồng thời cũng thể hiện sự tiệm cận với quy định pháp luật của các nước trên thế giới.
Và khu vực về xử lý đối với loại tội phạm này, về bảo vệ trẻ em.
Phù hợp với quy định tại Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em năm 1989.
Thông tư này mang tính đặc thù, không trùng lắp với các văn bản.
Quy phạm pháp luật khác, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc đang tồn tại.
Đồng thời tăng cường trách nhiệm phối hợp của các cơ quan, tổ chức có liên quan.
Trong phối hợp cũng như tạo cơ chế thuận lợi cho điều tra viên, kiểm sát viên, thẩm phán.
Và các chủ thể tố tụng giải quyết loại án này.